Đa dạng hóa quan hệ quốc tế, phát triển mạnh mẽ các mối quan hệ hữu nghị truyền thống ở khu vực Ban Căng, trong đó có Serbia. Phó Thủ tướng thứ nhất, Bộ trưởng Ngoại giao Serbia Ivica Dačić cảm ơn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dành thời gian tiếp.
ngày đại sứ khẳng định chính phủ và nhân dân cuba luôn mong muốn học tập kinh nghiệm của việt nam trong phát triển kinh tế xã hội
Phương của Việt Nam đã ủng hộ, tạo điều kiện cho đại sứ trong nhiệm kỳ công tác vừa qua. Ngài đại sứ khẳng định, chính phủ và nhân dân Cuba luôn mong muốn học tập kinh nghiệm của Việt Nam trong phát triển kinh tế xã hội. Ngài đại sứ cũng chân thành thông tin về việc Đảng, Nhà nước và nhân dân Cuba đang trong quá trình hiện đại hóa nền kinh tế.
Nên những kinh nghiệm trong quá trình đổi mới của Việt Nam có ý nghĩa quan trọng và hết sức quý báu đối với Cuba.
Đại sứ khẳng định dù ở cương vị công tác nào cũng sẽ tiếp tục là cầu nối, góp phần tăng cường thúc đẩy.
Mối quan hệ đoàn kết hữu nghị truyền thống giữa hai nước ngày càng đạt được những kết quả tốt đẹp trong tương lai.
Chiều ngày 8 tháng 9, đoàn công tác của Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam do đồng chí Trần Thanh Mẫn.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã có buổi làm việc với lãnh đạo tỉnh Lai Châu.
Về tình hình triển khai thực hiện công tác mặt trận, tình hình thiệt hại do mưa lũ và công tác thăm hỏi.
Cứu trợ các tổ chức cá nhân bị thiệt hại trên địa bàn tỉnh.
Sau khi nghe lãnh đạo tỉnh Lai Châu báo cáo về tình hình phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Và công tác khắc phục hậu quả mưa lũ, đồng chí Trần Thanh Mẫn ghi nhận và biểu dương những kết quả.
Mà tỉnh Lai Châu đã đạt được trong thời gian qua.
Đồng chí yêu cầu Mặt trận Tổ quốc và các tổ chức đoàn thể của tỉnh Lai Châu.
Cần khắc phục những hạn chế tồn tại trong công tác lắng nghe, nắm bắt nguyện vọng của nhân dân.
Tranh thủ sự quan tâm của các cấp các ngành từ trung ương đến địa phương.
Để hoàn thành tốt nhiệm vụ những tháng cuối năm.
Về phía tỉnh Lai Châu đề xuất kiến nghị chính phủ sớm đẩy nhanh tiến độ triển khai dự án đường nối.
Cao tốc Hà Nội Lào Cai nối thành phố Lai Châu.
Trước đó, đồng chí Trần Thanh Mẫn đã thăm và làm việc tại xã Bum Tở, huyện Mường Tè, xã Hua Bum, huyện Nậm Nhùn.
Trao số tiền 300 triệu đồng của Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam hỗ trợ Lai Châu khắc phục thiệt hại sau mưa lũ.
Tháng 9 tại thành phố Hồ Chí Minh, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng và Phó Thủ tướng thứ nhất Liên bang Nga Igor Shuvalov.
Đồng chủ trì khóa họp 20 Ủy ban Liên chính phủ Việt Nam Liên bang Nga về hợp tác kinh tế, thương mại và khoa học kỹ thuật.
Tham dự khóa họp có các thành viên của phân ban mỗi nước là lãnh đạo của các bộ Ngoại giao, Công thương, Tài chính.
Khoa học và Công nghệ, Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Giáo dục và Đào tạo, Lao động, Thương binh và Xã hội, Xây dựng.
Văn hóa, Thể thao và Du lịch, Y tế và Ngân hàng Nhà nước, Đại sứ Việt Nam tại Liên bang Nga, Đại sứ Liên bang Nga tại Việt Nam.
Cùng đại diện doanh nghiệp hai nước.
Quan hệ Việt Nam và Liên bang Nga thời gian qua, đặc biệt là kể từ khi hai nước thiết lập quan hệ đối.
Tác chiến lược toàn diện từ năm 2012 đã phát triển hết sức tốt đẹp trên tất cả các lĩnh vực, góp phần quan trọng.
Vào công cuộc xây dựng phát triển đất nước ở mỗi quốc gia.
Thời gian qua, thương mại song phương giữa Việt Nam và Liên bang Nga đã lấy lại được đà tăng trưởng mạnh mẽ.
Nhất là trong bối cảnh Hiệp định Thương mại Tự do giữa Việt Nam và Liên minh Kinh tế Á Âu đã có hiệu lực từ tháng 10 năm 2016.
Trong 7 tháng đầu năm 2017, kim ngạch thương mại Việt Nam Liên bang Nga đạt gần 2 tỷ đô la, tăng 27% so với cùng kỳ năm 2016.
Số lượng và chất lượng các dự án hợp tác trong nhiều lĩnh vực, nhất là đầu tư, khoa học kỹ thuật và công nghệ cũng có xu hướng tăng.
Hiệp định thương mại tự do giữa Việt Nam và Liên minh Kinh tế Á Âu đã tạo xung lực mới cho sự phát triển thương mại hai chiều.
Giữa Việt Nam và các nước thành viên Liên minh Kinh tế Á Âu.
Tại khóa họp lần này, hai bên sẽ cùng thảo luận các vấn đề hai phân ban cùng quan tâm.
Nhằm đề xuất và thống nhất các biện pháp cần thực hiện trong thời gian tới để thúc đẩy quan hệ hợp tác kinh tế thương mại và khoa học kỹ thuật.
Nâng cao kim ngạch xuất nhập khẩu và số lượng, chất lượng các dự án đầu tư ưu tiên giữa hai nước.
Các tỉnh vùng núi phía Bắc như Lai Châu, Lào Cai có thể tiếp tục phải hứng chịu lũ quét, sạt lở đất.
Trong khi đó, Thủy điện Hòa Bình Sơn La sẽ mở cửa xả lũ vào ngày chín tháng 9.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương dự báo trong đêm mùng 8 và ngày mùng 9 tháng 9.
Mực nước sông Thao tại Lào Cai sẽ đạt đỉnh ở mức 80,9 m, trên báo động 1 là 0,9 m.
Trong 24 giờ tiếp theo, mực nước sông Thao tại Lào Cai sẽ xuống mức 79,6 mét.
Tại Yên Bái sẽ lên và đạt đỉnh ở mức 30,7 m vào đêm 8 tháng 9 và giảm chậm.
Đến sáng ngày chín tháng 9 xuống mức 30,3 mét.
Cảnh báo sạt lở đất và lũ quét có khả năng xảy ra tại nhiều tỉnh ở vùng núi phía Bắc như Lai Châu, Sơn La.
Điện Biên, Lào Cai, Yên Bái, Hà Giang, Tuyên Quang.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai lệnh giám đốc các công ty thủy điện Hòa Bình và Sơn La.
Mở một cửa xả đáy ở Hồ Sơn La vào lúc 7 giờ ngày chín tháng 9.
Và mở thêm một cửa xả đáy hồ Hòa Bình lúc 13 h ngày chín tháng 9.
Sáng nay mùng 8 tháng 9, tàu V 022 của công ty bảo đảm an toàn hàng hải Bắc Trung Bộ.
Đã cứu một ngư dân đang trôi giạt trên biển và đưa về bờ an toàn.
Ngư dân bị trôi giạt trên biển là anh Nguyễn Văn Thâu, sinh năm 1992.
Chú ở xã Nam Thái A, huyện An Biên, tỉnh Kiên Giang.
Nạn nhân cho biết khoảng 7 giờ sáng ngày 8 tháng 9, anh đang đứng trên mạn tàu không may bị rơi xuống biển.
Nhưng các ngư dân trên tàu không ai biết đang bị trôi giạt trên biển trong tình trạng đuối sức.
Đến 9 giờ cùng ngày, tàu V 22 của công ty bảo đảm an toàn hàng hải Bắc Trung Bộ.
Trên đường làm nhiệm vụ từ Vũng Áng, tỉnh Hà Tĩnh về Cửa Lò.
Thì phát hiện anh Thâu đang trôi trên biển và.
Chóng cứu vớt đưa nạn nhân vào bờ an toàn.
Anh Thâu được các y bác sĩ của đồn biên phòng cảng Cửa Lò Bến Thủy chăm sóc y tế.
Và hiện đã phục hồi sức khỏe.
Vừa qua, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Trị cho biết.
Lực lượng của đơn vị vừa truy bắt hai tàu cá hành nghề giã cào trái phép gần bờ biển Quảng Trị.
Tuy nhiên, trong quá trình lai dắt vào bờ xử lý thì hai tàu cá này đã cắt dây bỏ trốn.
Theo đó, hai tàu cá mang số hiệu QNG.
Ts và qng 97001 ts đều do ông Phạm Văn Sơn.
Trú tại phường Nghĩa An, thành phố Quảng Ngãi, tỉnh Quảng Ngãi làm chủ tàu.
Cùng 16 thuyền viên đang khai thác hải sản gần bờ biển tỉnh Quảng Trị.
Bằng hình thức giã cào trái với quy định của pháp luật.
Sau khi phát hiện hành vi trên, lực lượng phối hợp của Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Trị.
Đã tổ chức truy bắt ngăn chặn.
Tuy nhiên, trong quá trình lai dắt vào bờ thì hai tàu cá của ông Sơn.
Lợi dụng trời tối kèm mưa to gió lớn đã tự ý cắt dây bỏ trốn.
Hiện tại, lực lượng chức năng tỉnh Quảng Trị đang củng cố hồ sơ.
Gửi đơn vị chủ quản Quảng Ngãi để có biện pháp phối hợp xử lý.
Trước đó, lực lượng bộ đội biên phòng Quảng Trị cũng đã truy bắt và xử lý hai tàu cá.
Của tỉnh Kiên Giang khi đang đánh bắt thủy hải sản bằng giã cào ở gần bờ biển Quảng Trị.
Chiều ngày 7 tháng 9 tại xã Na Hối, huyện Bắc Hà, tỉnh Lào Cai.
Đã xảy ra một vụ ngộ độc tập thể sau khi nhiều người cùng tham dự.
Hai tiệc cưới của hai gia đình trong cùng một ngày, khiến 73 người bị ngộ độc.
Và trong đó có 23 trẻ em phải nhập viện điều trị với cùng một triệu chứng.
Rất may là không có thương vong về người.
Ngày 7 tháng 9, gia đình ông Lưu Văn Thắng ở thôn Na Áng A và ông Thèn Tờ Trải.
Ở thôn Dì Thàng 2 cùng ở xã Na Hối, huyện Bắc Hà tổ chức tiệc cưới.
Cho con trai và con gái.
Sau bữa tiệc.
Đến chiều cùng ngày, nhiều người tham dự đám cưới đã xuất hiện các triệu chứng.
Như nôn, đau đầu, đau bụng và đi ngoài nhiều lần.
Các nạn nhân đã được đưa đến Bệnh viện Đa khoa huyện Bắc Hà cấp cứu.
Và được chẩn đoán ngộ độc thực phẩm.
Đến ngày hôm nay, mùng 8 tháng 9, tổng cộng đã có 73 người bị ngộ độc.
Trong đó 41 người phải nhập viện.

Dần hết nhiên liệu. Các số liệu mới công bố của chính phủ Mỹ cho thấy, tuần trước số đơn xin trợ cấp thất nghiệp tại nước này đã tăng lên mức là 298.000 đơn, mức cao nhất trong vòng 2 năm qua. Số đơn xin trợ cấp thất nghiệp tại Mỹ đã tăng đột biến do những tác động từ siêu bão Harvey vừa quét qua bang Texas của nước này.
Hầu hết số đơn gia tăng đến từ Texas, nơi đã phải hứng chịu những thiệt hại nặng nề từ siêu bão Harvey.
Theo CNN Money, tình hình thị trường việc làm Mỹ còn có thể tồi tệ hơn nữa.
Một trận bão lớn khác là bão Ima dự kiến đổ bộ vào bang này vào cuối tuần, đe dọa các ngành du lịch và trồng cây ăn quả.
Tuy nhiên, một số chuyên gia cho biết những tác động sẽ là ngắn hạn và thị trường việc làm sẽ dần hồi phục trở lại nhờ quá trình tái thiết kinh tế sau khi bão kết thúc.
Các nước Ả Rập gồm Ả Rập Xê Út, các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất, Bahrain và Ai Cập vừa ra tuyên bố không công nhận những tiến bộ đạt được trong việc giải quyết cuộc khủng hoảng ngoại giao tại vùng Vịnh.
Nhờ nỗ lực trung gian hòa giải của quốc vương Coet.
Bốn quốc gia vùng vịnh bày tỏ sự nghi ngờ đối với tuyên bố của quốc vương Kuwait Al Ahmad Al Sabah rằng Qatar sẵn sàng thảo luận về bản yêu sách gồm 13 điểm mà họ đưa ra đối với Qatar.
Theo bốn nước Ả Rập này, Qatar không nên áp đặt bất kỳ một điều kiện nào đối với việc thảo luận bản yêu sách.
Cũng theo những quốc gia này, việc lựa chọn giải pháp quân sự để giải quyết cuộc khủng hoảng vùng vịnh sẽ không được tính đến và sẽ không được xem xét trong bất kỳ trường hợp nào.
Họ cũng cho rằng yêu cầu của Qatar đòi dỡ bỏ phong tỏa đường không, đường bộ và đường biển thể hiện nước này không nghiêm túc xem xét những quan ngại của họ.
Những thông tin quốc tế vừa rồi đã kết thúc chương trình thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.